Tại nhà khách Chính phủ đã diễn ra cuộc họp thường niên giữa Bộ Ngoại giao.
Ban Đối ngoại Trung ương và Ủy ban Đối ngoại Quốc hội để trao đổi về công tác đối ngoại.
Của Đảng và Nhà nước trong năm 2019, định hướng công tác năm 2020.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Và đồng chí Nguyễn Văn Giàu, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Đồng chủ trì cuộc họp.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực năm 2019 có nhiều bất ổn khó lường.
Cạnh tranh nước lớn diễn ra phức tạp, kinh tế thế giới giảm tốc dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Nhà nước và sự nỗ lực phối hợp giữa ba cơ quan, công tác đối ngoại đã đạt được nhiều thành tựu.
Đóng góp vào thành công chung của cả nước, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Cuộc họp khẳng định sự phối hợp ngày càng chặt chẽ, nhịp nhàng và hiệu quả giữa ba cơ quan.
Trong tất cả các khâu của hoạt động đối ngoại đã góp phần quan trọng vào thành tựu đối ngoại.
Thể hiện qua nhiều sự kiện tiêu biểu như tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2.
Việt Nam trúng cử thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc với số phiếu kỷ lục 192 trên 190.
Ký và phê chuẩn hiệp ước ghi nhận 84% thành quả phân giới cắm mốc biên giới trên bộ với Campuchia.
Vận động EU ký và phê chuẩn EVFTA và EVIPA, hoàn thành xuất sắc tháng Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tháng 1 năm 2000.
Và bắt đầu năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cho rằng.
Ba bên cần tiếp tục phối hợp xây dựng đường lối đối ngoại Đại hội 13 của Đảng.
Tăng cường phối hợp trong công tác nghiên cứu, trao đổi thông tin, đánh giá về tình hình thế giới.
Khu vực phục vụ công tác tham mưu, phối hợp thực hiện tốt kế hoạch hoạt động năm 2020.
Đã được Bộ Chính trị phê duyệt, xử lý tốt những vấn đề đối ngoại phát sinh.
Bên cạnh đó, ba cơ quan cũng cần tiếp tục phối hợp quán triệt các quy định của Đảng và Nhà nước.
Về quản lý thực hiện các hoạt động đối ngoại, quản lý các đoàn công tác.
Đồng thời đẩy mạnh hơn nữa công tác đào tạo, bồi dưỡng chuyên môn cho cán bộ làm công tác đối ngoại.
Cũng như tăng cường các cơ chế chia sẻ thông tin, tham vấn lẫn nhau phục vụ nghiên cứu.
Tham mưu và triển khai quản lý các hoạt động đối ngoại.